8 giờ ngày 8 tháng 8 đến 6 giờ ngày 9 tháng 8, trên cả nước ghi nhận 5.155 ca nhiễm mới, trong đó có 15 ca nhập cảnh và 5.140 ca ghi nhận trong nước.
số ca nhiễm mới ghi nhận tính từ đợt dịch kể từ ngày hai mươi bảy tháng bốn đến nay là hai trăm mười một sáu trăm ba mươi ca trong đó có sáu mươi tám bảy trăm hai mươi ba bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh
cũng trong ngày hôm nay có năm trăm mười bốn năm trăm linh ba liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm
như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là chín bốn trăm linh năm tám trăm mười chín liều trong đó tiêm mũi một là tám trăm mười chín

bệnh viện này cần được bổ sung nhân lực để đáp ứng công tác điều trị ở quy mô này
Sáng ngày 9 tháng 8, báo cáo trong buổi họp giao ban trực tuyến của bộ phận thường trực đặc biệt Bộ Y tế tại tp Hcm.
Sở Y tế Tp Hcm cùng một số bệnh viện tuyến trung ương trên địa bàn, bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Thanh Việt.
Trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Chợ Giấy, hiện đang kiêm nhiệm công tác tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 cho biết.
Từ khi được đưa vào hoạt động đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận điều trị cho 1.031 trường hợp. Từ khi được đưa vào hoạt động đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận điều trị cho 1.031 trường hợp bệnh nhân.
Với phần lớn trong đó là các trường hợp bệnh nhân nặng, nguy kịch.
Bên cạnh nhân lực hỗ trợ từ Bộ Y tế, Sở Y tế, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Tri Thức, giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy.
Kiêm giám đốc Bệnh viện Hồi sức COVID-19 tại tp Hcm cho biết, bệnh viện đã chủ động liên hệ với các trường có đào tạo khối ngành.
Chăm sóc sức khỏe để huy động sự hỗ trợ từ đội ngũ sinh viên năm cuối, bác sĩ nội trú để tham gia hỗ trợ.
Theo đó, Đại học Y Dược Tp Hcm đã hỗ trợ 50 bác sĩ nội trú.
Đại học Hồng Bàng, Đại học Nguyễn Tất Thành sẽ hỗ trợ khoảng 80 sinh viên điều dưỡng năm 3, năm.
Đồng thời, Sở Y tế cũng huy động các tình nguyện viên tôn giáo để tham gia công tác hỗ trợ tại bệnh viện.
hơn chín bệnh nhân mắc covid mười chín xuất viện là tin vui đến từ tâm dịch tp hcm dù số ca mắc với địa bàn này vẫn đang ở mức cao
Bệnh viện của Thành phố Hồ Chí Minh. Hơn 9.000 bệnh nhân mắc COVID-19 xuất viện là tin vui đến từ tâm dịch Thành phố Hồ Chí Minh, dù số ca mắc với địa bàn này vẫn đang ở mức cao. Đây cũng là điều rất đáng mừng đối với tập thể y bác sĩ, nhân viên y tế tại Bệnh viện Dã chiến số 1.
Bác sĩ Nguyễn Thành Tâm, trưởng phòng kế hoạch Bệnh viện Dã chiến số 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tính từ ngày 26 tháng 6 đến nay, bệnh viện đã có tổng 11.700 ca nhập viện.
Sáng ngày 9 tháng 8 đã có tổng cộng hơn 9.000 ca được xuất viện.
Dự kiến chiều cùng ngày, thêm 300 trường hợp sẽ được ra viện.
Bệnh viện Dã chiến số 1 đã đi vào hoạt động được hơn một tháng.
Số lượng bệnh nhân COVID-19 nhập viện khá lớn, nhưng đã có hơn 9.000 người được xuất viện và trở về nhà với gia đình.
Đây là một điều đáng mừng đối với tập thể y bác sĩ, nhân viên y tế tại Bệnh viện Dã chiến số 1.
Bệnh viện Dã chiến Thu Dung điều trị COVID-19 số 1 đi vào hoạt động từ ngày 26 tháng 6.
Có quy mô 4.500 giường đặt tại ký túc xá của Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh trực thuộc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện dã chiến số 1 là loại cơ sở thu dung điều trị F0 ở tầng 2 theo mô hình tháp 5 tầng.
Trong đó, tầng 1 cách ly tạm thời ca test nhanh dương tính, chờ kết quả PCR.
Tầng 2 tiếp nhận F0 không triệu chứng hay là nhẹ.
Tầng 3 là F0 có triệu chứng.
Tầng 4 là điều trị F0 có bệnh nền hoặc bệnh lý nền nặng, nguy kịch.
Tầng 5 là điều trị bệnh nhân có nặng, nguy kịch.
Trước đó thì Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai thí điểm rút ngắn thời gian điều trị F0 không triệu chứng tại bệnh viện.
F0 xét nghiệm RT-PCR ngày 10 có kết quả âm tính hoặc còn dương tính nhưng tải lượng virus thấp sẽ chuyển về cách ly tại nhà nếu đảm bảo điều kiện an toàn, phòng chống lây nhiễm.
F0 tiếp tục xét nghiệm RT-PCR tại nhà vào ngày thứ 14 và 21.
Diễn biến dịch tiếp tục phức tạp, Hà Nội thực hiện giãn cách đợt 2, thêm 39 ca mắc mới, Hà Nội kiểm soát chặt chẽ hơn giấy đi đường.
Và chuẩn bị ứng phó với tình huống 40.000 ca mắc COVID-19. Tính từ 18 giờ ngày 8 tháng 8.
Đến 13 giờ ngày hôm nay, ngày 9 tháng 8, CDC Hà Nội đã ghi nhận 39 trường hợp dương tính mới, trong số đó có 7 ca được phát hiện ngoài cộng đồng.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư vừa qua từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 1.831 ca, số ca ghi nhận mắc ngoài cộng đồng là 1.082 ca.
Trong số này, các ca ho sốt tại cộng đồng thứ phát đã lên tới 725 ca.
Trước tình hình chống dịch rất phức tạp, Hà Nội đã có văn bản về việc siết chặt cấp giấy đi đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ đến hết ngày 23 tháng 8.
Cụ thể, từ hôm nay, ngoài mẫu giấy đi đường được áp dụng cho người dân đi lại trong thành phố, người đi đường phải xuất trình thêm các căn cước công dân, lịch trực hoặc lịch làm việc hoặc văn bản phân công nhiệm vụ của cơ quan.
Cùng với đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành phương án đáp ứng 8.000 giường điều trị ở mức độ vừa, nặng và nguy kịch trong tình huống toàn thành phố có từ 40.000 người mắc COVID-19 trở lên, sẵn sàng thu dung điều trị người bệnh, hạn chế tử vong, tránh lây nhiễm ra cộng đồng.
Phương án lên kế hoạch triển khai gồm 3 giai đoạn.
Giai đoạn đáp ứng 2.000 giường bệnh điều trị tại bệnh viện trong tình huống có 10.000 người mắc bệnh covid mười chín.
Giai đoạn đáp ứng 4 giường điều trị trong tình huống có 20 người mắc covid mười chín.
Giai đoạn đáp ứng 8 giường điều trị trong tình huống có 40 người mắc covid mười chín.
Thì tiếp tục bổ sung thêm đáp ứng điều trị cho 4.000 người.
Cũng trong ngày hôm nay, Hà Nội phát hiện 237 ca ho sốt cộng đồng chờ xét nghiệm COVID-19.
Đến thời điểm hiện tại chưa có kết quả những người nói trên có dương tính với SARS-CoV-2 hay không.
Nhưng những thông tin này phát đi đang khiến không ít người phải lo lắng.
Sáng hôm nay 9 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ ngày 8 tháng 8 cập nhật đến sáng nay.
Có 237 trường hợp người dân tự khai báo y tế trên tờ khai y tế có triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Nghi ngờ mắc COVID-19. Các trường hợp này rải rác tại các quận huyện như Mỹ Đức, Hoài Đức.
Bây giờ tôi bắt bố qua một lần rồi. Chương Mỹ, Hoàn Kiếm, Tây Hồ, Hai Bà Trưng, Ba Đình, Thanh Xuân, Bắc Từ Liêm và Hà Đông.
Theo Sở Y tế Hà Nội, CDC Hà Nội sẽ chuyển danh sách khai báo này về các quận huyện.
Để tổ chức lấy mẫu xét nghiệm và giám sát tại cộng đồng ngay trong ngày hôm nay.
Hầu hết các trường hợp tự khai báo có triệu chứng ho sốt khó thở trong vòng 14 ngày qua.
Một số trường hợp khai báo có liên quan đến một số địa điểm có yếu tố dịch tễ COVID-19.
Theo thông báo của chính quyền như siêu thị Vinmart và một số chợ dân sinh.
Hà Nội vẫn đang giám sát chặt chẽ các trường hợp ho sốt cộng đồng thường xuyên.
Liên tục hàng ngày để phát hiện sớm, xét nghiệm kịp thời các trường hợp ho sốt có nguy cơ mắc cao.
Hiện nay, bất kể hành động nào đi ngược lại với quy định phòng chống dịch COVID-19 đều bị xã hội lên án kịch liệt.
Và mới đây, 6 người đánh cá chui tại Yên Sở, Hoàng Mai và những kẻ dùng xe cứu hộ thông chốt kiểm soát y tế.
Để đưa người vào Hà Nội đều là những hành vi không thể chấp nhận được và cần xử lý nghiêm khắc.
Những ngày qua, không ít phương tiện thuộc diện ưu tiên người không có kết quả xét nghiệm âm tính.
Nhưng vẫn có thể thông chốt kiểm soát y tế của Hà Nội chỉ nhờ vào xe cứu hộ giao thông.
Cụ thể, khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày 7 tháng 8, sau khi lưu thông gần cuối cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Km 152+500 để qua trạm thu phí vào Hà Nội, xe ô tô mang nhãn hiệu Isuzu biển kiểm soát 38A 37269 bất ngờ dừng lại bên đường.
Khoảng một lúc sau, xe cứu hộ mang biển kiểm soát 29H03804 đi đến kéo phương tiện này lên sàn xe.
Tiếp sau đó, một nhóm gần 10 người chờ sẵn ở lối gom đường cao tốc lần lượt.
Trèo qua rào chắn lan can và ngồi vào chiếc xe đang nằm trên xe cứu hộ.
Sau khi đi tiếp khoảng 1 km đến trạm thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Chiếc xe cứu hộ đi vào làn xanh và tiến thẳng vào trung tâm Hà Nội.
Mà không gặp bất kỳ kiểm tra nào của các lực lượng làm việc tại các chốt kiểm soát.
Được biết, nếu chỉ đi qua chốt kiểm soát ở cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ vào Hà Nội thì phí là 2.500.000 đồng một xe.
Nếu đi vào tận nội thành mà nhiều chốt kiểm soát thì giá sẽ là 3.200.000 đồng một xe.
Hôm nay, lực lượng chức năng phường Yên Sở, quận Hoàng Mai đã xử lý nhóm ít nhất 6 người tụ tập đánh bắt cá.
Không đeo khẩu trang ngay ngày đầu tiên Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội lần 2 với mức xử phạt tổng là 27 triệu đồng.
Những ngày này, người dân trên khắp mọi miền Tổ quốc đang chung sức, đồng lòng cùng Đảng và Chính phủ để phòng chống dịch Covid.
Ngày hôm nay, các y bác sĩ tại tỉnh Quảng Ninh đã tiếp tục lên đường hỗ trợ tỉnh Tây Ninh phòng chống dịch COVID-19.
Hôm nay, đoàn công tác y tế của Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí gồm 5 bác sĩ, 15 điều dưỡng, kỹ thuật viên đã lên đường hỗ trợ Tây Ninh phòng chống dịch COVID-19.
Đoàn công tác tham gia chi viện lần này đều là những nhân viên y tế có lựa chọn kỹ lưỡng, có nhiệt huyết, giỏi về chuyên môn và giàu kinh nghiệm trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đây là lần thứ ba Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí cử nhân viên hỗ trợ công tác dịch tại các tỉnh bạn.
Trước đó, bệnh viện này cũng đã cử hai đoàn công tác gồm 200 nhân viên y tế tham gia hỗ trợ tại tỉnh Bắc Giang và một đoàn gồm 23 nhân viên y tế tham gia hỗ trợ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với mong muốn những kinh nghiệm trong công tác phòng chống dịch COVID-19, đoàn sẽ phát huy hết khả năng sớm cùng tỉnh bạn đẩy lùi dịch COVID.
Theo thông tin từ báo Japan Times, Bộ Y tế Nhật Bản xác nhận trường hợp nhiễm biến thể Lambda nguy hiểm đầu tiên của nước này là một người phụ nữ.
30 tuổi vừa trở về từ Peru ngày 20 tháng 7, nhập cảnh tại sân bay quốc tế Haneda và không có triệu chứng nhiễm COVID-19.
Theo kết quả xét nghiệm tại khu cách ly ở sân bay, nữ hành khách này đã dương tính với COVID-19.
Sau đó, Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia Nhật Bản xác nhận bệnh nhân nữ này nhiễm biến thể Lambda.
Theo Bộ Y tế Nhật Bản, biến thể Lambda được phát hiện đầu tiên tại Peru vào tháng 8 năm 2022.
Lambda được cho là có khả năng lây lan và kháng vaccine COVID-19 cao.
Hiện biến thể Lambda đã có mặt ở ít nhất 41 quốc gia.
Từ ngày 14 tháng 6, biến thể Lambda đã được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào danh mục biến thể cần chú ý VOI.
Mức thấp hơn các biến thể cần quan tâm VOC như biến thể Delta.
Theo thống kê của WHO, khoảng 81% người nhiễm COVID-19 ở Peru kể từ tháng 4 năm 2021 là đều nhiễm biến thể Lambda.
Các chuyên gia y tế cảnh báo biến thể Lambda lần đầu tiên phát hiện ở Peru vào cuối năm ngoái và đang hoành hành ở Nam Mỹ.
Đang có nhiều biến đổi bất thường và có khả năng kháng vaccine.
Biến thể Lambda còn mang 3 đột biến.
RSI LTPGD246, 253N, 260, L452Q và F490S có thể thoát khỏi kháng thể trung hòa sau khi nhiễm và sau khi tiêm các loại vaccine như Pfizer, Moderna, Sinovac hay CoronaVac.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút đăng ký ngay dưới bản tin.
hãy để lại bản tin của chúng tôi ở bên dưới bản tin này
Và trở thành người đồng hành cùng lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin.
Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.
hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo